Tại Trung tâm Hội nghị và Triển lãm tỉnh Bình Dương, ngày 11 tháng 10 đã diễn ra lễ khai mạc phiên họp Đại hội đồng Hiệp hội Đô thị Khoa học Thế giới, gọi tắt là WTA lần thứ 11 và Diễn đàn Đổi mới sáng tạo toàn cầu năm 2018.
WTA được thành lập từ năm 1998 tại thành phố Daejeon, Hàn Quốc với mục đích đóng góp vào sự phát triển chung của nhân loại thông qua các tiến bộ khoa học kỹ thuật, hướng đến việc phát triển các đô thị khoa học bền vững.
WTA hiện có 106 thành viên từ 48 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tin tưởng Hiệp hội sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp quan trọng trong phát triển đô thị trên thế giới và đóng góp vào sự thắt chặt tình đoàn kết, hữu nghị giữa các nhân dân, các dân tộc, các bên tham gia cùng nhau chia sẻ những kinh nghiệm quý, những bài học kinh nghiệm thành công để cùng nhau tận dụng tốt thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp, được lan tỏa tới các tỉnh, các thành phố và khắp nơi trên toàn thế giới.